Thưa quý vị, vào ngày hôm nay thì Tây Bắc Bộ sẽ là khu vực nắng nóng gay gắt nhất trên cả nước.
Với nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 36 đến 38 độ C, có nơi còn trên 39 độ C.
Khu vực Trung Bộ và Nam Bộ thì hình thái thời tiết bớt gay gắt hơn.
Tuy nhiên, nắng nóng đã kéo dài khiến cho người dân cảm thấy mệt mỏi.
Vâng, bởi vậy thì quý vị cần chú ý bổ sung nước và vitamin để tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Bên cạnh đó, khi ra ngoài đường, quý vị hãy mang theo các vật dụng chống nắng.
Như là áo chống nắng, mũ rộng vành, kính râm để bảo vệ cơ thể trước tác động của ánh nắng mặt trời.